Ngày 5 tháng 2, Đảng và Nhà nước Cuba đã long trọng kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Cuba dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng ta tham gia lễ kỷ niệm.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh.
Hai dân tộc Việt Nam Cuba đã luôn kề vai sát cánh trong cuộc đấu tranh vì độc lập tự do.
Và ngày nay luôn sát cánh bên nhau, vững bước trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa.
Quan hệ Việt Nam Cuba là mối quan hệ hữu nghị, đoàn kết, anh em, trước sau như một.
Là tài sản vô giá mà hai đảng và nhân dân hai nước Việt Nam Cuba luôn giữ gìn, bảo vệ và vun đắp.
Chuyển tiếp cho các thế hệ mai sau.
Nhân dịp này, đồng chí Trương Thị Mai và đoàn đại biểu Đảng ta đã tới đặt hoa.
Tại tượng đài anh hùng dân tộc Cuba José Martí và tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thăm các giáo viên và học sinh tại trường tiểu học Bắc Hồ, gặp gỡ tập thể cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Cuba.